Nhân kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Sáng nay tại hội trường Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Ban Dân y Trung ương Cục miền Nam đã vinh dự tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự và trao tặng những phần thưởng cao quý.
Cùng dự còn có nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyên Phó Thủ tướng Trương Vĩnh Trọng cùng đông đảo cựu chiến binh của lực lượng Ban Dân y Trung ương Cục Miền Nam.
Thay mặt Đảng và Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân trao cờ và bằng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho Ban Dân y Trung ương Cục miền Nam.
Đây là sự ghi nhận, đánh giá của Đảng và Nhà nước đối với ngành y tế trong sự nghiệp chăm lo sức khỏe.
Cứu chữa thương bệnh binh suốt thời kỳ khó khăn nhất của cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước.
Các thế hệ thầy thuốc không ngại hy sinh gian khổ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ góp phần vào công cuộc giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, với tinh thần vì bệnh nhân và chiến sĩ thân yêu.
Cán bộ quân dân y đã vượt qua mọi trở ngại, khó khăn, ác liệt nhất để chăm sóc thương binh sớm lành bệnh, trở về đơn vị tiếp tục chiến đấu.
Các bác sĩ đã sản xuất ra các loại thuốc cảm cúm, sản xuất Subtilis, thuốc trị đường ruột.
Vaccine tả để cung cấp cho các bệnh viện, quân đội và các cơ quan của Trung ương Cục miền Nam.
Sự nỗ lực thực hiện nhiệm vụ chính trị trong giai đoạn chống Mỹ cứu nước của Ban Dân y miền Nam đã được Đảng và Nhà nước ghi nhận.
Đánh giá hoàn thành nhiệm vụ xuất sắc và phần thưởng cao quý, danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.